Hoạt động trở lại hơn một tuần nhưng nay lại xuất hiện thông tin vé số kiến thiết dừng hoạt động, khiến người mưu sinh bằng nghề bán vé số lo lắng.
Một người đàn ông bán vé số dạo tại phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết, nhiều người mua hỏi thông tin vé số ngừng bán từ ngày 1 tháng 11 nhưng không biết họ nghe tin từ đâu.
Ông này lo lắng, mới bán lại được hơn một tuần giờ nghỉ bán, không biết làm gì để sống.
Ngày 30 tháng 10, ông Nguyễn Thái Bình, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết Hậu Giang.
Xác nhận thời gian gần đây xuất hiện tin đồn vé số kiến thiết sẽ ngừng phát hành và ngừng quay số mở thưởng, gây tâm lý bất an cho người bán cũng như người chơi vé số.
Công ty đã có thông báo đến các đại lý việc phát hành và quay số mở thưởng vé số kiến thiết vẫn diễn ra bình thường theo quy định của Bộ Tài chính.
Cũng như Ban Thường trực Hội đồng Xổ số Kiến thiết khu vực miền Nam.
Trường hợp nếu có thay đổi trong việc phát hành và quay số mở thưởng, công ty sẽ có thông báo bằng văn bản cụ thể.
Ông Bình nói và cho biết đã phối hợp với đại lý để giải thích cho người bán vé số dạo cũng như khách hàng được biết.
Trong khi đó, ông Trần Minh Tâm, Chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết Cần Thơ cho biết, tin đồn đã ảnh hưởng đến việc phát hành và tiêu thụ vé số.
Tình hình khu vực miền Nam có nơi ổn phục hồi tốt, có nơi ca nhiễm covid mười chín tăng.
Hoạt động xổ số kiến thiết sẽ bán ở nơi nào cho phép hoạt động nên thông tin dừng xổ số là không có cơ sở.
Sau thời gian dài chống dịch, Tp hcm đã dần nới lỏng các hoạt động giao thương, lưu thông hàng hóa, hành khách dần ổn định trở lại.
Đặc biệt, để phục vụ cho nhu cầu đi lại của người dân, từ ngày 1 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở thêm 8 tuyến xe buýt, nâng lên tổng cộng 20 tuyến được khôi phục tính từ ngày 5 tháng.
Thêm một tin vui cho thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 1 tháng 11, tp hcm sẽ mở thêm 8 tuyến xe buýt, nâng lên tổng cộng 20 tuyến được khôi phục tính từ ngày 5 tháng mười.
Theo ông Lê Hoàn, Phó Giám đốc Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thuộc Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Từ đầu tháng 11 tới, 8 tuyến buýt chạy trên trục chính kết nối nơi lưu lượng giao thông lớn ở tp hcm tiếp tục chạy lại, nâng tổng số tuyến xe được khôi phục hoạt động lên 20.
Đây là các tuyến buýt trợ giá được hoạt động trở lại sau khi đánh giá nhu cầu đi lại.
Mức độ quan trọng về tính kết nối, liên thông của từng tuyến cũng như đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Trong tàu tuyến buýt, ngoài số 151, bến xe miền Tây, bến xe An Sương với 54 chuyến, 7 tuyến khác sẽ chạy 60 chuyến mỗi ngày, gồm số 4, Bến Thành, Cộng Hòa, bến xe An Sương.
Bến xe buýt Sài Gòn, chợ Xuân Thới Thượng. 31. Đại học Tôn Đức Thắng, Bến Thành, Đại học Văn Lang. 36. Bến Thành, Thới An.
45 bến xe buýt quận 8.
Bến Thành, bến xe miền Đông. 72. Bến xe buýt Sài Gòn, Hiệp Phước. 102. Bến xe buýt Sài Gòn, Nguyễn Văn Linh, bến xe miền Tây.
Tp hcm dừng hoạt động xe buýt cùng nhiều loại hình vận tải hành khách công cộng khác hồi tháng 6 nhằm phòng chống dịch.
Việc mở lại 8 tuyến buýt nêu trên, tại thành phố có tổng cộng 20 tuyến được khôi phục tính từ ngày 5 tháng.
Để bảo vệ an toàn cho nhóm nguy cơ cao, tp hcm dự kiến sẽ triển khai tiêm nhắc mũi ba.
Cho nhóm nguy cơ cao, lực lượng tuyến đầu chống dịch trong tháng 11 và 12 tới.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, đợt dịch thứ tư trên địa bàn thành phố bắt đầu cuối tháng 4.
Ca đầu tiên ghi nhận tại quận Bình Tân, sau đó phát hiện một số ca cộng đồng tại quận 7 và Thủ Đức.
Do biến chủng Delta phức tạp, khó lường, lây nhiễm nhanh, không như các đợt dịch trước đó từ tháng 3 đến tháng 12 năm 2021.
Đây là lý do khiến dịch bùng phát vào cuối tháng 4 sang tháng 5.
Tỷ lệ ca dương tính tại tp hcm ở cấp độ 1, nhưng sang tháng 6 đã lên cấp độ 3, tháng 7 cấp độ 3 và tháng 8 lên cấp độ 4.
Tp hcm đã trải qua 4 giai đoạn giãn cách xã hội, dài nhất là từ trung tuần tháng 7 đến trung tuần tháng 9.
Bên cạnh đó, thành phố tổ chức nhiều hoạt động chống dịch như xét nghiệm, bóc tách F0, thu dung điều trị F0 với mô hình 3 tầng.
triển khai khách ly điều trị f tại nhà tiêm vaccine

Phố đã triển khai tiêm vaccine COVID-19 từ ngày 8 tháng 3 cho 75.400 người là lực lượng phòng chống dịch, nhân viên y tế.
Đến tháng 6, thành phố triển khai chiến dịch tiêm chủng quy mô lớn với 1.109 đội tiêm.
Số vaccine tp hcm tiếp nhận từ Bộ Y tế là 10 917 894 liều và 5 triệu liều vaccine Verocell từ nguồn tài trợ.
Tính đến ngày 28 tháng 10, thành phố có 7.163.189 người được tiêm mũi 1 và 5.672.114 người được tiêm mũi 2.
Về cấp độ dịch hiện nay, thành phố đang ở cấp độ 2, cấp độ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Một số quận huyện cấp độ 1, nguy cơ thấp, nhưng số ca mắc ca mới của thành phố vẫn đang ở cấp độ 3, nhưng nhờ tỷ lệ tiêm vaccine cao nên thành phố được tính ở cấp độ 2.
Do vậy, cần phải theo dõi giám sát chặt chẽ, có quy trình xử lý F0 tại cộng đồng cũng như xử lý F0 tại các cơ sở kinh doanh, doanh nghiệp nhằm hạn chế tỷ lệ ca chuyển nặng, tử vong.
Vaccine là chiến lược lâu dài và là hàng đầu.
Trong phòng chống dịch bệnh, tăng cường công tác nghiên cứu khoa học, hợp tác quốc tế trong lĩnh vực ứng dụng các công nghệ mới trong giám sát, dự báo dịch bệnh, chăm sóc và điều trị F0.
Đợt dịch COVID-19 lần thứ tư cũng đã bộc lộ những yếu điểm của ngành y tế như năng lực xét nghiệm chưa theo kịp tốc độ lây lan của biến chủng Delta.
Việc lấy mẫu xét nghiệm nhiều nhưng lại trả kết quả muộn, dẫn tới xét nghiệm không còn ý nghĩa, không kịp thời phát hiện F0 để bóc tách khỏi cộng đồng.
Bên cạnh đó, do chưa có dự báo đầy đủ và tổ chức diễn tập trước đó, hệ thống y tế cơ sở, y tế công cộng chưa được đầu tư đúng mức đã dẫn đến quá tải, khiến nguy cơ tử vong cao.
Thành phố cũng chưa có chính sách thu hút hệ thống y tế tư nhân tham gia ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác phòng chống dịch còn manh mún, chưa có đồng bộ.
Việc lập 16 bệnh viện dã chiến nhưng không đủ thu dung, điều trị số ca nhiễm tăng rất nhanh trong thời gian ngắn, dẫn đến chuyển nặng, tỷ lệ tử vong tăng cao.
Trong mấy tháng cuối năm, tp hcm tiếp tục tiêm vét vaccine phòng covid mười chín mũi 1, mũi 2 cho người trên mười tám tuổi, đồng thời tiêm mũi 1, 2 cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Thành phố cũng sẽ triển khai tiêm nhắc mũi 3 cho nhóm nguy cơ cao, lực lượng tuyến đầu chống dịch trong tháng 11 và 12 tới.
Dự kiến năm 2022, thành phố triển khai tiêm mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ 3 tuổi trở lên, đồng thời tổ chức tiêm mũi 3 và mũi 4 cho người đủ thời gian theo quy định của Bộ Y tế.
Chuyển sang thông tin tại thành phố Hồ Chí Minh, sau nhiều tháng nỗ lực phòng chống với sự hỗ trợ tích cực từ Bộ Y tế, quân đội, công an và các địa phương.
Đến nay, dịch COVID-19 ở tp hcm đã cơ bản được kiểm soát, đồng thời để lại nhiều bài học kinh nghiệm.
Theo thống kê của Sở Y tế thành phố, từ cuối tháng 4 năm 2021 đến nay, dịch đã khiến hơn 430.000 người trên địa bàn bị nhiễm bệnh, trong đó có trên

Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến mọi hoạt động kinh tế xã hội và để lại những bài học rất lớn cho ngành y tế.
Phân tích của tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế đưa ra, trong đợt bùng phát dịch vừa qua, có những hạn chế nhất định trong công tác phòng chống dịch.
Lực lượng y tế đã phải đương đầu với nhiều áp lực trong cùng một thời điểm khi số lượng bệnh nhân quá đông, hệ thống y tế dự phòng chưa được đầu tư đúng mức.
Với chăm sóc y tế còn nhiều hạn chế vào lúc đỉnh dịch.
Sau nhiều tháng nỗ lực phòng chống với sự hỗ trợ tích cực từ Bộ Y tế, lực lượng quân y, công an và sự chung sức của nhiều địa phương, đến nay, dịch COVID-19 cơ bản đã được kiểm soát.
Toàn thành phố chỉ còn khoảng 38.000 ca F0, trong đó số F0 đang điều trị tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3 chiếm 30%, số F0 cách ly tại nhà 60%, số F0 cách ly ở cơ sở 10%.
Theo tiến sĩ Vĩnh Châu, sau khi dịch tạm lắng, Sở Y tế bước đầu đã đúc kết các vấn đề liên quan trong cuộc chiến chống dịch.
Và rút ra 10 bài học kinh nghiệm để giúp thành phố chống dịch tốt hơn thời gian tới.
Một là thành phố đã thực hiện phương châm mỗi phường, xã là một pháo đài, mỗi người dân là một chiến sĩ.
Trong đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận, huyện và phường, xã, thị trấn đóng vai trò quan trọng.
Hai là xây dựng hệ thống giám sát dịch bệnh, cảnh báo dịch, triển khai xét nghiệm theo hướng trọng tâm, sử dụng kỹ thuật PCR và xét nghiệm nhanh kháng nguyên để dập dịch.
Ba là cách ly F0 để ngăn chặn lây lan là cần thiết, nhưng không nhất thiết phải cách ly tập trung, chỉ cách ly tập trung khi không đủ điều kiện cách ly tại nhà, phát triển các khu cách ly tập trung quy mô nhỏ gắn liền với địa bàn.
Bốn là chiến lược chăm sóc F0 theo hai trụ cột, đưa vào cộng đồng và điều trị tại bệnh viện. Phát triển mô hình chăm sóc F0 tại nhà, bệnh viện 3 tầng.
Năm là huy động nguồn lực xã hội hóa cho công tác phòng chống dịch, phối hợp Đông Tây y trong điều trị cho người bệnh, mỗi quận huyện.
Động nhân lực, vật lực tại chỗ, thành phố chỉ sẵn sàng chi viện khi các quận, huyện gặp khó khăn.
Sáu là phát huy phối hợp với lực lượng công an, quân đội và ngành y.
Bảy là củng cố và kiện toàn, nâng cao chất lượng, hiệu quả y tế cơ sở, bổ sung chính sách phù hợp nhằm thu hút nhân lực cho trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Tám là đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong tư vấn, sàng lọc, thu thập dữ liệu về dịch bệnh.
Chính là lấy vaccine làm chiến lược lâu dài và hàng đầu trong phòng chống dịch bệnh.
10 là tăng cường công tác nghiên cứu khoa học, hợp tác quốc tế trong lĩnh vực ứng dụng các công nghệ mới trong giám sát, dự báo dịch bệnh, chăm sóc và điều trị F0 ở các tầng.
Thưa quý vị, như vậy thành phố Hồ Chí Minh đã từng bước quay trở lại cuộc sống bình thường mới.
Với những thành quả chống dịch suốt thời gian qua, hy vọng giai đoạn tới đây, tp hcm sẽ sớm phục hồi, bình ổn trở lại.
Ứng dụng kinh nghiệm chống dịch các giai đoạn trước để kiểm soát tốt tình hình hiện tại, tránh đợt dịch bùng phát mới.
Trên đây là những thông tin mới nhất về quá trình phục hồi, phát triển của tp hcm sau dịch.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.